Y tế lưu động, 20 trạm y tế xã lưu động tại các khu công nghiệp, khu chế xuất. Hiện nay 30 trên 30 quận huyện thị xã đã xây dựng kế hoạch, phương án chỉ đạo và phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng cơ quan đơn vị trong việc triển khai mô hình trạm y tế lưu động.
Ngoài ra, căn cứ vào tình hình thực tế diễn biến dịch trên địa bàn thành phố, UBND các quận, huyện, thị xã sẽ chỉ đạo các bộ phận liên quan chuẩn bị các điều kiện về địa điểm, nhân lực, trang thiết bị, thuốc.
Sẵn sàng thiết lập thêm các trạm y tế lưu động để đưa vào sử dụng khi có tình huống dịch bệnh diễn biến phức tạp, lan rộng trong cộng đồng.
Tại hội trường Thống nhất quận 1 thành phố Hồ Chí Minh, nhiều lãnh đạo Đảng và Nhà nước tới dự và thực hiện nghi thức tưởng niệm hơn 23.000 đồng bào và chiến sĩ tử vong trong đại dịch COVID-19.
Các lãnh đạo gồm có ông Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng, ông Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, ông Trần Tuấn Anh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, ông Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Ánh Xuân, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương.
Về phía Thành phố Hồ Chí Minh có ông Nguyễn Văn Nên, Ủy ban Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và các lãnh đạo Ban Thường vụ Thành ủy, Thường trực Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh và các sở ngành.
Đến dự buổi lễ tưởng niệm còn có các đoàn ngoại giao, các tổ chức quốc tế, các tôn giáo, các đơn vị, lực lượng tham gia phòng chống dịch.
Đại diện thân nhân gia đình đồng bào tử vong và cán bộ chiến sĩ hy sinh trong đại dịch COVID-19.
Sau bài phát biểu kêu gọi của Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong tiếng nhạc hồn tử sĩ.
Các đại biểu dành một phút tưởng niệm đến những người đã khuất và thực hiện nghi thức thắp nến tưởng niệm.
Trong niềm xúc động và tiếc thương vô hạn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam bày tỏ lòng thành kính.
Chia buồn sâu sắc với các gia đình có người hy sinh và tử vong trong đại dịch COVID-19.
Xin nguyện cầu cho các linh hồn người đã mất được siêu thoát, yên giấc ngàn thu nơi cõi vĩnh hằng.
Số ca nhiễm COVID-19 đã có xu hướng gia tăng trở lại ở nhiều nơi.
Nhưng hy vọng chấm dứt đại dịch cũng được thắp lên.
Nhờ những diễn biến lạc quan về việc phát triển vaccine và thuốc chữa bệnh.
Hãng AstraZeneca Anh Thụy Điển hôm qua công bố dữ liệu cho thấy liệu pháp kháng thể Evusheld.
Còn gọi là AZD7442, giúp giảm nguy cơ biểu hiện triệu chứng COVID-19 đến 83% trong vòng 6 tháng sau khi tiêm.
Một kết quả nghiên cứu trước đó cho thấy hỗn hợp kháng thể này giảm 77% nguy cơ bệnh nặng 3 tháng sau khi tiêm.
AstraZeneca đã nộp đơn lên các cơ quan y tế tại Mỹ và EU để xin cấp phép cho loại thuốc này.
Nếu được thông qua, nó sẽ bổ sung vào danh sách những loại thuốc kháng thể như là Regeneron.
Eli Lilly, GlaxoSmithKline Vir vốn đã được các nước cấp phép.
Các loại thuốc kháng thể hoạt động tương tự vaccine.
Nhưng nó đưa kháng thể tạo ra từ phòng thí nghiệm vào cơ thể để chống lại việc.
Nhiễm bệnh thay vì kích hoạt để cơ thể tự sản sinh kháng thể như vaccine.
Ngoài những loại thuốc kháng thể.
Các nước cũng trông đợi vào các thuốc kháng virus dạng viên đầy tiềm năng đang được các hãng dược thử nghiệm.
Hai hãng Merck và Pfizer đã trình dữ liệu lên cơ quan quản lý dược phẩm Mỹ.
Để xin cấp phép cho thuốc trị COVID-19 của từng hãng, tên là Molnupiravir và Paxlovid.
Trong khi thế giới chờ đợi tin tốt từ thuốc trị COVID-19 dạng viên.
Các loại vaccine vẫn đang là công cụ hiệu quả nhất.
Để chống lại đại dịch. Tiến sĩ Anthony Fauci, trưởng cố vấn y tế của Tổng thống Mỹ.
Mới đây nhấn mạnh lợi ích của việc tiêm vaccine vì ông cho rằng phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Bên cạnh đó, việc tiêm ngừa giúp ngăn virus lây lan.
Qua đó giảm nguy cơ hình thành những biến thể mới nguy hiểm trong tương lai.
Đến nay, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã phê chuẩn cho 8 loại vaccine COVID-19.
Của các hãng Moderna, Pfizer BioNTech, Johnson Johnson.
Bên cạnh đó, thế giới cũng đang nghiên cứu phát triển các loại vaccine thế hệ thứ hai tiện dụng.
Và hiệu quả cao hơn các loại vaccine thế hệ đầu.
Hãng CureVac của Đức hôm qua thông báo sẽ bắt đầu thử nghiệm lâm sàng.
Các loại vaccine COVID-19 thế hệ 2 CV2 COVID trong vài tháng nữa.
AFP dẫn dữ liệu vừa được công ty công bố cho thấy vaccine này sản sinh lượng kháng thể trên khỉ.
Có thể so sánh được với vaccine Pfizer.
Trước đó, CureVac đã quyết định ngừng dự án vaccine.
Đời đầu vì kết quả thử nghiệm cho thấy mức độ hiệu quả chỉ đạt 47.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hoàng Liệt, Hoàng Mai, Hà Nội sáng nay cho biết.
Tại tòa HH3C trung cư HH Linh Đàm đã phát hiện thêm một trường hợp mắc COVID-19.
Là nam, sinh năm 1969, có địa chỉ ở tầng 38 của tòa nhà HH3C.
Lãnh đạo phường nói bệnh nhân trước đó làm bảo vệ tại quán cà phê.
Ở phố Đỗ Hạnh, phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Thời điểm này, khu phố trên đang phong tỏa.
Người dân không được ra khỏi khu vực.
Nhưng người này đã tự ý rời khỏi khu vực trên để về nhà riêng ở trung cư HH3C.
Ngay sau khi nam bảo vệ có kết quả dương tính.
Lực lượng chức năng đã đưa bệnh nhân đi bệnh viện điều trị.
Lãnh đạo phường trả lời tờ Doanh nghiệp và Tiếp thị.
Ngay sau khi nhận được thông tin về người nhiễm.
Và trước tình hình dịch bệnh diễn biến hết sức phức tạp.
Ubnd phường Hoàng Liệt đã yêu cầu tạm phong tỏa cách ly tòa nhà HH3C.
Việc phong tỏa tạm thời này được thực hiện kể từ 20 giờ ngày 19 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.
Ubnd phường yêu cầu toàn bộ cư dân tòa nhà hh 3 C không rời khỏi nơi cư trú.
Và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Tòa nhà HH3C có hơn 700 căn hộ với hơn 2.000 người dân.
Đại diện Ban chỉ đạo chống dịch COVID-19 quận Nam Từ Liêm, Hà Nội hôm qua cho biết.
Số ca tại phường Phú Đô trong 6 ngày gần đây đã giảm.
Cụ thể là ngày 13 tháng 11, phường ghi nhận 33 ca.
Ngày 14 tháng 11 ghi nhận 31 ca, ngày 15 là 42 ca.
Ngày 16 có 20 ca, ngày 17 là 17 ca và ngày 18 thì còn 11 ca.
Số ca COVID-19 chủ yếu ghi nhận trong khu cách ly, phong tỏa.
Phường hiện có 246 F đang được điều trị, có tổng số 288 hộ gia đình.
Với 1.350 người đang trong khu phong tỏa tại đây.
Tất cả các hoạt động theo quy định khi dịch cấp độ 4 đã được dừng và hạn chế.
Song vị này cũng cho rằng do hiện nay giao thương mở.
Cửa rộng rãi, chắc chắn F còn tăng, khi đó F1 phát sinh rất nhiều.
Các khu cách ly tập trung sẽ nhanh quá tải.
Phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm là nơi duy nhất ở Hà Nội hiện nay.
Dịch ở cấp độ 4 màu đỏ, nguy cơ rất cao.
Ổ dịch này được phát hiện từ ngày 4 tháng 11.
Thành phố Hà Nội hôm qua ghi nhận 275 ca mắc covid mười chín mới.
Trong đó có 104 ca tại cộng đồng, 135 ca tại khu cách ly và 36 ca tại khu phong tỏa.
Cộng dồn số ca mắc covid mười chín tại Hà Nội.
Trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 là 7.291 ca.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 2 646 ca.
số mắc là đối tượng đã được cách ly bốn sáu trăm bốn mươi năm ca
4.645 ca. Sau khi vay hàng tỷ đồng để mở lại dịch vụ.
Các quán karaoke, spa lại ngậm ngùi nhận quyết định tiếp tục đóng cửa chỉ trong vòng 2 ngày.
Trải qua gần 2 năm đối phó với đại dịch.
Karaoke, spa, massage là những ngành đầu tiên phải đóng cửa.
Và cũng là những ngành cuối cùng được mở cửa.
Chỉ tính riêng năm nay, người lao động chỉ được làm việc mấy chục ngày.
Sự bấp bênh trong công việc khiến họ quyết định bỏ nghề.
Hoặc chấp nhận về quê nghỉ ngơi ít nhất đến hết Tết Nguyên đán 2022.
Theo quản lý một chuỗi spa lớn ở tp hcm.
Mặc dù chấp nhận chi hoa hồng giới thiệu.
Nhưng doanh nghiệp vẫn không tuyển được đủ nhân sự cho các cơ sở.
Tình trạng dự kiến kéo dài đến hết quý 1 năm sau.
Nếu thành phố chưa thực sự sống chung với dịch.
Tuy nhiên, nguyên nhân sâu xa là COVID-19.
Đã làm mất đi sự hấp dẫn của những ngành này.
Ông Phan Tiệp cho rằng khó khăn lớn nhất khi mở lại các cơ sở là không có khách.
Do người dẫn e ngại dịch bệnh.
Đồng thời cũng không còn thoải mái chi tiền cho các dịch vụ làm đẹp.
Kể cả giờ mở lại thì cũng chỉ để duy trì hoạt động cho doanh nghiệp.
Và có công an việc làm cho anh em.
Chứ doanh thu chắc sẽ thấp hoặc nhiều khi không có.
Tôi nghĩ còn lâu nữa ngành này mới phục hồi được như trước.
Ông Phan Tiệp nêu ý kiến.
Thực tế theo quan sát của ông.
Không ít spa thẩm mỹ viện đã phá.
Sản trong 2 năm qua.
Chính công ty ông cũng đang nhận thanh lý một số máy móc.
Thiết bị giúp khách hàng là các spa đã đóng cửa.
Sở Y tế tp hcm hôm qua có văn bản khẩn.
Gửi Bộ Y tế kiến nghị cho F không triệu chứng.
Đã tiêm đủ hai mũi vaccine cách ly 7 ngày.
thay vì là 14 ngày như trước đây.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC.
Từ khi áp dụng sử dụng thuốc kháng virus Monupiravir.
Đã có nhiều trường hợp F hoàn toàn không có triệu chứng.
Hoặc có triệu chứng nhẹ.
Và mất hẳn các triệu chứng chỉ sau một tuần cách ly.
Và có kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Tuy nhiên, các trường hợp trên vẫn phải tiếp tục cách ly.
Đến hết thời gian theo quy định 14 ngày.
Việc kéo dài thời gian cách ly.
Cùng với số ca mắc mới gia tăng mỗi ngày.
Nên khó tránh quá tải tại khu cách ly tập trung và các bệnh viện.
Trước tình hình đó, để gia tăng hiệu quả.
Trong công tác chăm sóc, điều trị f.
Sở Y tế đã có văn bản đề nghị.
Bộ Y tế cho phép tp hcm.
Thí điểm rút ngắn thời gian cách ly tập trung.
Xuống còn 7 ngày đối với các trường hợp f.
Không có triệu chứng, đã tiêm hai mũi vaccine.
Còn 7 ngày đối với các trường hợp f.
Không có triệu chứng, đã tiêm hai mũi vaccine.
Và có kết quả xét nghiệm âm tính vào ngày thứ bảy.
Tính từ 16 h ngày 18 tháng 11.
Đến 16 h ngày 19 tháng 11.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 1.339 trường hợp nhiễm mới.
Như vậy trong đợt dịch thứ tư.
Bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Tp hcm đã có tổng cộng.
450.644 trường hợp.
Được Bộ Y tế công bố.
Những ngày thành phố Hồ Chí Minh chớm bệnh.
Thầy Nguyễn Minh Hoàng.
Tổng phụ trách đội trường trung học cơ sở Võ Thành Trang.
quận Tân Phú, tp hcm.
đã tạm gác công việc, không ngại nguy hiểm.
Xông vào tâm dịch.
Thầy đã dùng tiền tiết kiệm để mua rau củ quả.
và hàng trăm gói thuốc dành cho F.
Kịp thời đưa đến những gia đình có F đang gặp khó khăn.
Vào giữa đêm một ngày cuối tháng 8.
Điện thoại của thầy Nguyễn Minh Hoàng.
Nhận được tin nhắn của một học sinh.
Với nội dung.
Thầy ơi, thầy hỗ trợ gói thuốc F cho gia đình con với.
Cả nhà con 5 người đều thành F.
Tự cách ly tại nhà.
Trong đó có hai người trên 65 tuổi có bệnh nền.
Và một bé trai 9 tuổi.
Ngay lập tức, thầy Hoàng nhắn tin.
Trấn an học trò.
Thầy ở đây, con đừng sợ.
Rồi chuẩn bị những túi thuốc F0 mang đến nhà học trò trong đêm.
Trước khi lên đường đến nhà học trò.
Thầy Hoàng cẩn thận hỏi thăm thêm.
Tình hình của từng thành viên trong gia đình.
Như tình trạng SPO2.
Tiêm vaccine, sau đó thầy phân loại gói thuốc.
Đánh dấu ngày uống thuốc.
Tới nơi thầy Hoàng lại hướng dẫn gia đình.
Học trò cách theo dõi sức khỏe.
Uống thuốc, bổ sung thêm vitamin C.
Gia đình đừng lo lắng quá.
Giữ tinh thần thoải mái, có gì cứ nhắn thầy.
Thầy đến liền, đừng hoảng sợ.
Thầy Hoàng trấn an gia đình học sinh.
Từ nhà tôi đến nhà học sinh.
Chỉ có 10 km, nhưng vào thời điểm.
Dịch bệnh phức tạp, tôi phải tìm nhiều đường.
Để đi dẫn đến mất nhiều thời gian.
Vì vậy gần 0 giờ tôi mới có thể.
Tới được nhà học trò để đưa thuốc.
Nhìn thấy phụ huynh ngóng trông.
Và vui mừng khi thấy tôi, cảm giác.
Mọi khó khăn trước đó đều đã qua hết.
Tôi chỉ mong gia đình học sinh vượt qua.
Được dịch bệnh, thầy Nguyễn Minh Hoàng.
Chia sẻ. Hay có hôm, hai.

Sau một ngày dài tham gia công tác.
Chống dịch tại địa phương, điện thoại của thầy.
Lại hiện lên dòng tin nhắn của một.
Học sinh báo có cựu học sinh trường.
Là F đang xin hỗ trợ.
Lương thực trên Zalo. Nhận được tin nhắn.
Cầu cứu của học trò, thầy Hoàng lại.
Vội vã chuẩn bị thuốc, thực phẩm.
Gồm trứng sữa, rau, mì gói.
Rồi phóng xe ngay trong đêm mang đến.
Không chỉ đi phát thuốc.
Thực phẩm cho f vào năm học.
Mới, thầy Nguyễn Minh Hoàng còn làm.
Shipper giao sách giáo khoa đến từng.
Nhà học sinh. Có thời điểm.
Để học sinh kịp có sách học tập.
Thầy Hoàng phải đi giao sách từ 5 giờ sáng.
Thậm chí đến tận 23.
Giao xong sách giáo khoa, thầy Hoàng.
Lại trở thành điều phối viên đưa.
Tài liệu học tập đến cho các học sinh.
Không có điều kiện học online, cả học sinh.
F yên tâm ở nhà học tập.
Vào những ngày cao điểm của tháng 7 và.
Thầy Nguyễn Minh Hoàng đi từ.
Tờ mờ sáng đến tận.
23 giờ mới về đến nhà. Khoác lên mình.
Bộ đồ bảo hộ nhân viên y tế làm.
Công việc của nhân viên y tế nên có.
Những lúc thầy cũng quên mất mình là giáo viên.
Vì thế mỗi lần được các cô chú.
Lớn tuổi nói cảm ơn bác sĩ.
Thầy cảm thấy rất hạnh phúc vì.
Góp một ít công sức giúp thành phố.
Mau hết bệnh. Chia sẻ về việc làm.
Của mình, thầy Nguyễn Minh Hoàng bộc bạch.
Tôi muốn công việc của mình truyền cảm hứng.
Cho học sinh và trong những ngày.
Giông bão như thế này, học sinh sẽ cảm.
Thấy yên tâm hơn khi có thầy bên cạnh.
Tôi thấy mình đã làm được điều đó.
Trong suốt thời gian qua. Với những.
Việc làm không ngại khó khăn, nguy hiểm xông.
Vào tâm dịch, thầy Nguyễn Minh Hoàng đã được.
Trường Trung học cơ sở Võ Thành Trang tặng.
Giấy khen giáo viên tích cực trong công tác.
Tình nguyện phòng chống dịch bệnh tại địa phương.
Với những thông tin mới nhất liên quan đến.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh.
Báo Sức khỏe và Đời sống. Hy vọng quý vị quan tâm.
Theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.